Hội thảo quốc tế về giảng dạy tiếng Anh tại Việt Nam là một diễn đàn học thuật chuyên môn có uy tín.
Đây là năm thứ 9 hội thảo được tổ chức và lần đầu tiên Học viện An ninh Nhân dân đăng cai.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định trong những năm qua,
Đảng, Nhà nước Việt Nam, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Công an luôn coi trọng vấn đề đào tạo ngoại ngữ.
Xây dựng đội ngũ cán bộ nhằm đáp ứng yêu cầu thời kỳ đổi mới và hội nhập.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị hội thảo cần tập trung làm rõ các vấn đề về chính sách, mô hình, kinh nghiệm.
Phương pháp giảng dạy tiếng Anh và ngôn ngữ học ứng dụng, áp dụng công nghệ trong giảng dạy và học tập tiếng Anh.
Bồi dưỡng, phát triển chuyên môn nghiệp vụ cho giáo viên tiếng Anh.
Với 5 phiên hội thảo toàn thể, 5 phiên thuyết trình chính, 36 phiên tiểu ban sẽ được trình bày.
Bởi các chuyên gia hàng đầu trên lĩnh vực nghiên cứu giảng dạy tiếng Anh, các nhà quản lý, giảng viên, giáo viên tiếng Anh.
Hội thảo sẽ tiếp tục làm tốt vai trò là diễn đàn kết nối, hướng tới xây dựng và phát triển một cộng đồng nghiên cứu.
Và giảng dạy tiếng Anh bền chặt, không chỉ trong nước mà sẽ vươn ra tầm khu vực và thế giới.
Sau báo cáo chính, hội thảo sẽ tập trung vào các phiên thuyết trình vấn đáp, các diễn đàn ứng dụng công nghệ.
Dạy học tiếng Anh, diễn đàn dành cho nghiên cứu sinh, kiểm tra đánh giá tiếng Anh trong kỷ nguyên số.
dự kiến hội thảo sẽ bế mạc vào ngày hai mươi bảy tháng tám

Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã tổ chức lễ đón nhận huân chương chiến công hạng nhì.
Về thành tích xuất sắc, đột xuất trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Và kỷ niệm 25 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát biển Việt Nam, ngày 28 tháng 8 năm 1998, 28 tháng 8 năm 2023.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ có Thượng tướng Nguyễn Tân Cương.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trải qua các giai đoạn phát triển, lực lượng cảnh sát biển hiện đủ khả năng hoàn thành nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền.
Quyền chủ quyền, quyền tài phán quốc gia, giữ gìn an ninh trật tự an toàn các vùng biển đảo.
Đảm bảo công tác tuần tra kiểm soát vùng đặc quyền kinh tế thềm lục địa 200 hải lý.
Và hợp tác tìm kiếm cứu nạn ở những vùng biển xa trên 200 hải lý một cách kịp thời, hiệu quả.
Cảnh sát biển đã điều tra xác minh, bắt giữ, xử lý hàng trăm vụ buôn lậu, gian lận thương mại.
Phối hợp triệt phá nhiều đường dây buôn bán vận chuyển ma túy lớn. Cùng với các lực lượng chức năng.
Giữ nghiêm kỷ cương pháp luật, duy trì an ninh trật tự an toàn trên biển, góp phần giữ vững cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương nhấn mạnh, nhiệm vụ cần phải tiếp tục xây dựng lực lượng cảnh sát biển.
Vững mạnh về chính trị, đổi mới toàn diện, nâng cao chất lượng bồi dưỡng, đào tạo, huấn luyện chiến đấu.
Chấp hành pháp luật, rèn luyện kỷ luật, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Cùng với lực lượng thực thi pháp luật trên biển, cơ quan chức năng các nước phối hợp giải quyết.
Đảm bảo giữ vững chủ quyền, trật tự an ninh an toàn trên biển, phục vụ phát triển đất nước.
Thưa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã trao huân chương chiến công hạng nhì về thành tích xuất sắc đột xuất.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy cho lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 78 năm ngày Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Cụm thi đua số 1 Bộ Công an gồm công an 5 thành phố trực thuộc Trung ương là Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ vừa tổ chức lễ dâng hương báo công dân Bác.
Tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh K9, Đá Trông, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đoàn đại biểu của Cụm thi đua số 1, Bộ Công an đã tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với Bác Hồ kính yêu, người sáng lập, chăm lo, xây dựng, giáo dục.
Rèn luyện lực lượng công an nhân dân Việt Nam anh hùng và kính dâng lên Bác.
Những thành tích mà công an năm thành phố thuộc cụm thi đua số 1 Bộ Công an.
Đã nỗ lực phấn đấu đạt được trong thời gian qua.
Tại khu di tích, đoàn đã được thăm và nghe giới thiệu tỉ mỉ về địa danh K9, Đá Trông.
Nơi Bác Hồ và Bộ Chính trị từng ở, làm việc và cũng là nơi lưu giữ.
Bảo quản thi hải Bác trong những năm tháng chiến tranh.
Trong khuôn khổ hoạt động chung tại Ba Vì, thành phố Hà Nội, cụm thi đua số 1 Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị biểu dương điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cụm thi đua số 1 Bộ Công an đã tổ chức khen thưởng, động viên 7 tập thể.
Cá nhân đến từ công an các đơn vị địa phương trong cụm.
Vì những thành tích xuất sắc trong nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, vì an ninh Tổ quốc.
Cùng thời gian này, đoàn đại biểu của cụm thi đua số 1 Bộ Công an.
Cũng đến tham quan và gặp gỡ, động viên các vận động viên.
Tại Trung tâm Đào tạo bóng đá Công an Nhân dân và Câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội tại Hưng Yên.
Cùng với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Còn đặc biệt quan tâm đến phong trào, hoạt động tình nguyện xã hội.
Nhiều công trình việc làm thiết thực có ý nghĩa đã được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai thực hiện.
Góp phần sẻ chia những khó khăn vất vả của người dân.
Đây là con đường duy nhất dẫn vào xóm Đồng, thôn Nhất Phong, xã Phong Trương, huyện Phong Điền.
Nơi có 32 hộ dân sinh sống.
Hầu hết người dân ở đây đều làm nghề nông, đời sống còn nhiều khó khăn.
Việc lắp điện đường để chiếu sáng là điều chưa ai nghĩ đến.
Nắm bắt được tâm tư, ước muốn của bà con nhân dân.
Đội cảnh sát giao thông số 1 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với huyện đoàn Phong Điền cùng các nhà hảo tâm.
Đóng góp kinh phí khởi công công trình thắp sáng đường quê.
Hơn 800 mét chiều dài đường dây điện được cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đoàn viên thanh niên xã Phong Trương và người dân thôn Nhất Phong.
Phối hợp cùng chung tay thực hiện.
Trên tuyến đường dẫn vào thôn, các cột đèn mới đã dựng xong.
Sẵn sàng chiếu sáng phục vụ bà con nhân dân.
Trước những đổi thay này, mọi người trong xóm đều không giấu được niềm vui.
Bởi ai cũng hiểu, có hệ thống điện chiếu sáng không chỉ góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống.
Mà còn giảm thiểu tai nạn giao thông và đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Còn nếu mà không có đường, thường thường mà không có đường điện này thì bà con.
trên tuyến đường dẫn vào thôn các cột đèn mới đã dựng xong
Sớm về tối nhưng mà hôm nay là có cái đường điện chiếu sáng thì cũng là các em học sinh là cũng.